Thằng cu ấy đang nợ tôi là cả gốc lẫn lãi là 100 triệu. Đấy. Thì nó đang ở đây, tôi chưa có làm gì.
Nó đâu nhé. Đấy, thì ông bạn là gửi vào cái số tài khoản đó thì tôi cho thằng cu em nó về, được chưa?
Vào khoảng 16 h 50 phút ngày 1 tháng 6 năm.

Tại khu vực sông Mã đoạn chảy qua địa phận thôn Cẩm Trung.
Xã Hoàng Tâm, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Một số người dân tình cờ phát hiện một bao tải xác rắn trôi lập lờ trên sông.
Là một xác chết nam giới.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Ban giám đốc công an tỉnh Thanh Hóa, phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an huyện Hoằng Hóa.
Và các đơn vị nghiệp vụ đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Xác chết trong bao tải đang trong giai đoạn phân hủy mạnh và bốc mùi hôi thối.
Ngay lập tức công tác khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi được tiến hành.
Kết quả ban đầu xác định nạn nhân cao 1m65.
Mặc áo cộc tay, quần dài màu đen đã tử vong từ 8 đến 10 ngày trước.
Hai tay, đầu và mặt nạn nhân bị cuốn kín băng dính.
Công tác tra cứu.
Đường Vân không thực hiện được.
Danh tính nạn nhân là một ẩn số. Qua cái.
Nạn nhân bị quấn băng dính.
Kín vùng mặt, vùng đầu.
Chúng tôi cũng đánh giá là nhiều nạn nhân đã bị chết ngạt trước khi bị ném xuống nước.
Tuy nhiên có cái khó khăn trong công tác kết luận nguyên nhân chết.
Đó là các cái cơ quan nội tạng của nạn nhân đã bị phân hủy.
Và chính vì cái.
Việc phân hủy này thì kể cả làm vi thể cũng không đủ điều kiện.
Để kết luận đánh giá nguyên nhân chết chính xác.
Là chết ngạt nước hay là chết do ngạt cơ học.
Do đặc điểm là cái mặt nhai của nạn nhân là trong cái tình trạng là đang còn rất sắc.
Thì chúng tôi đánh giá là nạn nhân là đang cái độ tuổi thanh niên.
Và không phải là người miền núi mà ăn các cái vật cứng.
Ở hai cái bì phía ngoài được khâu lại bằng một cái sợi dây màu trắng.
Chúng tôi được xác định là cái sợi dây màn rút.
Thì cái này nó sẽ phù hợp ở cái vùng ở khu vực miền Trung du miền xuôi.
Mà những nơi mà người ta thường sử dụng màn là có cái màn rút để kéo.
Chứ không phải là vùng miền núi.
Hiện trường của vụ án được mở rộng dọc hai bên bờ sông Mã.
Có thể nói phải gần 20 năm trở lại đây.
Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa mới xảy ra vụ án có tính chất nghiêm trọng.
Với thủ đoạn giết người, phi tăng xác.
Che giấu xác nạn nhân như vậy.
Chính vì vậy, ban chuyên án được thành lập đã huy động nhiều lực lượng cùng tham gia phá án.
Ban chuyên án và tổ công tác được giao nhiệm vụ.
Đã nỗ lực tìm kiếm những manh mối quanh khu vực hiện trường.
Để phục vụ cho công tác phá án.
Công tác khám nghiệm tử thi được tiến hành một cách tỉ mỉ, cẩn trọng.
Nhằm tìm ra nguyên nhân nạn nhân tử vong.
Kết quả khám nghiệm tử thi phát hiện được một chi tiết rất quan trọng.
Nạn nhân có một cái vết mổ hộp sọ.
Ở vùng Thái Dương đỉnh chẩm phải.
Và lực lượng kỹ thuật hình sự đánh giá là khoảng thời gian gần một năm trở lại đây.
để chúng tôi tập trung vào các bệnh viện trên địa bàn tỉnh thanh hóa

Mà tập trung vào các cái bệnh viện có thể có khả năng để phẫu thuật cái vết thương đó.
Cơ quan điều tra xác định.
Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa chỉ có 3 bệnh viện có đủ khả năng thực hiện loại phẫu thuật này.
Đó là Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực.
Và Bệnh viện Đa khoa huyện Ngọc Lặc.
các điều tra viên đã tiến hành một chi tiết rất quan trọng
Đã tiến hành làm việc với những bệnh viện này.
Tuy nhiên, hoạt động này vẫn chưa mang lại kết quả cụ thể.
Đây là một vụ án mà đi từ con số 0.
Ngay từ đầu đã chưa xác định được nạn nhân.
Chưa biết được địa bàn gây án.
Và cái đối tượng thì càng mờ mịt.
Mà để xây dựng kế hoạch thì trước hết.
Thì chúng tôi xác định phải tìm ra tung tích nạn nhân.
Đây là một cái vấn đề mấu chốt đầu tiên.
Ban chuyên án cũng ngay lập tức ra quyết định.
Truy tìm tung tích, lai lịch của nạn nhân.
Những đặc điểm bên ngoài như quần áo, đồng hồ, hoa tai.
Giày dép mà nạn nhân mang theo.
Được mô tả đầy đủ trong thông báo này.
Được gửi đi các địa phương.
Ngày hôm sau.
Có một gia đình ở tại huyện Thạch Thành.

Thông tin và thông báo là cái việc.
Gia đình có một người con mất tích.
Vào ngày 25 tháng 5.
Trên cơ sở những đặc điểm mà gia đình cung cấp.
Và cũng như đánh giá về cái nhận dạng.
Có thể nhận dạng được tử thi.
Thì chúng tôi đánh giá đấy là.
Nạn nhân nhiều khả năng là cái anh Phạm Đức Trung.
Sinh năm 2005.
Trú tại xã Thành Tân, huyện Thạch Thành.
Tiến hành các giám định cần thiết.
ban truyền án xác định

Nhân được phát hiện trong chiếc bao tải.
Thả trôi trên sông Mã.
Chính là anh Phạm Đức Trung.
Quê ở xã Thành Tân, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Thời điểm trước khi bị sát hại.
Anh Trung là học sinh tiếng Hàn.
Tại trung tâm tiếng Hàn.
có trụ sở ở thành phố Thanh Hóa.
Quá trình làm việc với gia đình nạn nhân.
Các điều tra viên được cung cấp.
Nhiều thông tin đặc biệt quan trọng.
Liên quan đến sự mất tích của anh Phạm Đức Trung.
Kể từ khi anh rời nhà vào chiều 25 tháng.
Cái quá trình mà mời làm việc với gia đình nạn nhân ấy,
Thì gia đình nạn nhân cung cấp cái thông tin.
Là vào ngày 25 tháng 5 năm 20.
Thì cái nick Facebook của nạn nhân.
Đã nhắn tin về cho gia đình.
Thông báo cái việc là hiện tại nạn nhân đang nợ số tiền là 100 triệu.
Và đang bị các đối tượng xã hội.
Yêu cầu là gia đình nạn nhân phải chuyển.

Cái tài khoản mà các đối tượng gửi về.
Thì gia đình thì chúng mới thả nạn nhân về nhà.
Và chúng còn đưa ra các thông tin là nạn nhân đã trốn ở Thái Nguyên, Hà Nội.
Nhưng mà vẫn bị Trúc bắt lại.
Và hiện tại thì đang bị chúng bắt giữ.
Hai chú cháu cũng hay nói chuyện mà.
Nên là mình nhận được cái khác biệt giữa tin nhắn đấy.
Thì mình cũng có nói vài câu.
Khẳng định đây không phải là cháu mình.
Xong rồi cũng qua vài tin nhắn đấy.
Cũng nhận là không phải là cháu.
Đòi hỏi tiền.
Bắn số tài khoản cho tôi.
Cũng yêu cầu tôi là chuyển số tiền vào đấy.
Để trả người.
Ngoài những tin nhắn.
Đặc biệt gia đình anh Trung còn nhận được.
Một đoạn ghi âm với nội dung đòi tiền chuộc.
Thằng cu ấy đang nợ tôi là.
Rút lần này là 100 triệu.
Thì nó đang ở đây.
Tôi chưa có làm gì nó đâu.
Thì ông Vẹn là gửi vào cái số tài khoản đó.
Thì tôi cho thằng cu em nó về.
Cho thằng cháu vô em thôi nha.
Giọng trong file ghi âm được nhận định.
Là giọng của một thanh niên trẻ.
Nhưng cố tình giả giọng một người lớn tuổi.
Người lớn nói được làm được nhé.
Đấy, còn nó nợ tôi nó còn trốn.
Nhưng mà tôi chưa làm gì.
Nhé. Còn có chuyện thì.
Không thì chưa biết là nó như thế nào nhé. Tân Hoàng Hóa thì phát hiện một cái.
Từ thông tin gia đình nạn nhân cung cấp.
Cộng với các phân tích kỹ thuật.
Ban chuyên án đưa ra nhận định.
Kẻ giả mạo anh Trung gửi tin nhắn về cho gia đình.
Và tống tiền gia đình.
Có mối liên quan đến cái chết của anh Trung.
Giữa nạn nhân và đối tượng.
Phải có sự quen biết nào đó.
Cái chết của nạn nhân có liên quan đến.
Vay nợ tiền bạc.
Trong cái máy điện thoại chúng tôi kiểm tra.
Anh Trung có sự kiện vay tiền qua ứng dụng thật.
Vay thì cũng có rất nhiều lời nhắn tin.
Mời chào vay tiền.
Và cũng có cả cái tin nhắn.
Nhắc nhở đến hạn phải trả rồi.
Họp rất nhiều cuộc.
Và cũng đề ra các giả thuyết điều tra.
Trong đó tập trung.
Cao độ vào cái vấn đề là.
Tín dụng đen và cho vay.
Tại vì cái việc này là liên quan đến việc là.
Giết con nợ.
Vì không chịu trả tiền.
Đấy, thì chúng tôi cũng tập trung.
Cao độ vào cái việc.
Cho vay lãi.
Có nghĩa là một là tín dụng đen.
Hai là vay qua app.
Vì thế nên cũng có nhiều tổ công tác đã đi.
Đi rất nhiều nơi.
Ngoài địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Ra Hà Nội và các tỉnh khác.
Kể cả trong Sài Gòn để tập trung làm.
Đấu mối theo cái nguồn thông tin.
Từ cái app đó ra.
Bên cạnh đó.
Những mối quan hệ của nạn nhân.
Cũng được cơ quan điều tra tập trung làm rõ.
Các mũi trinh sát đã tiến hành.
Xác minh ở huyện Thạch Thành.
Quê của nạn nhân.
Tại xã Hoàng Cát, huyện Hoàng Hóa.
Nhà bà ngoại của nạn nhân.
Và cũng chính là nơi nạn nhân.
Ở trước khi chết.
Ra soát tại khu vực nhà trọ trước đó.
Nạn nhân đã từng có thời gian thuê ở.
Và tại trung tâm tiếng Hàn Huyền Diệp.
Nơi nạn nhân đang theo học.
Tại trung tâm tiếng Hàn Huyền Diệp.
Anh Trung được đánh giá là một người hiền lành.
Không có mâu thuẫn với ai.
Tuy nhiên, trong quá trình xác minh tại đây.
Cơ quan điều tra thấy lóe lên một vài nghi vấn.
Tập trung vào hai người bạn.
Đã từng có thời gian thuê trọ với nạn nhân.
Điểm nghi vấn nổi bật nhất đó là.
Hiện hai người bạn đang sử dụng.
Chiếc sim điện thoại.
Mà trước đó anh Trung vẫn dùng.
Quá trình điều tra thì.
Các đối tượng này.
Không chứng minh.
Ban đầu khai báo rất là quanh co.
Không nói rõ về cái mối quan hệ.
Giữa anh Trung với lại.
Hai đối tượng này.
Có những cái điểm hiểm nghi.
Mà chưa.
Làm bộc lộ được.
Chứng minh được cái sự vào.
Thời điểm vào ngày 25.

Đối tượng đi đâu làm gì.
Và có liên quan đến cái việc sát hại anh Trung hay không.
Cơ quan điều tra đã ngay lập tức đi sâu vào xác minh.
Làm rõ lịch trình đi lại.
Sinh hoạt của hai thanh niên này.
Đặc biệt trong các ngày 25 và 26 tháng 5.
Lời khai của nhiều nhân chứng khẳng định.
Trong thời gian này.
Hai người ở phòng trọ.
Và không gặp anh Trung.
Về việc chiếc điện thoại.
Vì sao lại có sim của anh Trung?
Được làm rõ.
Trước đó nạn nhân có mượn điện thoại.
Của một trong hai người này.
Để lắp sim của mình vào.
Khi trả điện thoại.
Anh Trung không tháo sim ra.
Với nhiều tài liệu.
Chứng cứ thu thập được.
Đã khẳng định.
yếu tố của anh trung
Yếu tố ngoại phạm.
Của hai người bạn nạn nhân.
Tia hy vọng về việc tìm ra hung thủ vụ án.
Vừa lóe lên đã vụt tắt.
Hung thủ sát hại anh Trung là ai?
Lúc này vẫn là một dấu hỏi.
Căn cứ vào tài liệu nạn nhân mang theo.
Bao gồm điện thoại di động.
Máy tính xách tay.
Cơ quan điều tra.
Đã ra thông báo rộng rãi.
Trong quần chúng nhân dân.
Về truy tìm tài sản bị mất.
Và truy tìm nhân chứng của vụ án.
Đến ngày 2 tháng 6 năm 2022.
Có hai nhân chứng nữ.
Đến cơ quan công an trình báo.
Về việc đêm 25 tháng 5.
Khi di chuyển trên đoạn đường gần cầu Hoàng Long.
Họ nhìn thấy một người đàn ông.
Đi xe máy chở bao tải xác rắn.
Có hình dáng giống xác người. Hiếu kỳ và tò mò về sự bất thường, hai cô gái đã đi theo. Lúc đấy khoảng tầm 10 giờ, 10 giờ kém. Bọn em đi từ bên Nam Ngạn về, đi đến.
Đi đường sau lên, chở một cái bao đằng sau, giống kiểu người.
Ở trên xe ấy ạ. Thì bọn em vẫn đi bình thường, bọn em chỉ.

Cứ vào cái thông tin tôi xác minh lại thì đánh giá lời khai nhân chứng là chính xác. Lời khai nhân chứng là chính xác thì chúng tôi mới bắt đầu đi triển khai lực lượng để đi lần ngược theo cái.

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Gỡ. Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cơ.